Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng đã tiếp Thủ tướng Cộng hòa Belarus Roman Golovchenko đang có chuyến thăm chính thức Việt Nam.
Nhiệt liệt chào mừng Thủ tướng Roman Golovchenko thăm chính thức Việt Nam.
Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng đánh giá cao kết quả hội đàm giữa thủ tướng hai nước.
Tin tưởng chuyến thăm Việt Nam đầu tiên của người đứng đầu chính phủ Belarus trong vòng 12 năm trở lại đây.
Sẽ tạo sung lực mạnh mẽ phát triển hợp tác nhiều mặt giữa Việt Nam và Belarus.
Khẳng định Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam luôn ghi nhớ sự ủng hộ và giúp đỡ trí tình.
Mà nhân dân Belarus đã dành cho Việt Nam trong công cuộc đấu tranh giải phóng dân tộc.
thống nhất đất nước trước đây và trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc ngày nay.
Chủ tịch nước vui mừng nhận thấy quan hệ chính trị ngoại giao giữa hai nước tiếp tục được thúc đẩy.
Tạo nền tảng quan trọng cho phát triển hợp tác trên các lĩnh vực khác như kinh tế, thương mại, đầu tư.
Giáo dục, văn hóa, giao lưu nhân dân.
Chủ tịch nước chân thành cảm ơn chính phủ Belarus thời gian qua đã tạo điều kiện thuận lợi.
Cho cộng đồng người Việt Nam sinh sống, làm ăn, học tập ổn định tại Belarus.
Lần đầu tiên thăm chính thức Việt Nam, Thủ tướng Roman Golovchenko vui mừng đánh giá cao.
Những thành tiệu trong phát triển kinh tế xã hội và nâng cao uy tín trên trường quốc tế mà Việt Nam đạt được.
Khẳng định Belarus trân trọng tình cảm hữu nghị truyền thống tốt đẹp giữa hai nước.
Và coi Việt Nam là đối tác ưu tiên của Belarus trong khu vực ASEAN.
Lãnh đạo hai nước nhất trí sẽ.
Thúc đẩy các bộ ngành địa phương hai nước thực hiện tốt các thỏa thuận đạt được.
Tại hội đàm giữa hai thủ tướng để làm sâu sắc hơn quan hệ hữu nghị truyền thống và hợp tác nhiều mặt.
Sáng nay, trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Vương quốc Thái Lan.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đã tới thăm trường Đại học Chulalongkorn tại thủ đô Bangkok.
Cùng dự có ông Padipat Suntiphada, Phó Chủ tịch thứ nhất Hạ viện Thái Lan.
Cùng đông đảo các giáo sư, tiến sĩ, các nhà nghiên cứu, giảng viên, các nhà học thuật và sinh viên nhà trường.
Đại học Chulalongkorn là một trong những đại học danh tiếng và lâu đời nhất tại Thái Lan.
Với bề dày truyền thống hơn 100 năm, nơi ươm mầm cho rất nhiều thế hệ tài năng của Thái Lan.
và nhiều quốc gia trên thế giới.
Hiện nay, trường đã có hợp tác với một số trường đại học, viện nghiên cứu lớn tại Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Trường Đại học Chulalongkorn có số lượng sinh viên đông thứ năm trong số các sinh viên nước ngoài đang học tập tại trường.
Trong bài phát biểu với chủ đề "Tăng cường sự gắn bó tin cậy.
Và quan hệ đối tác chiến lược Việt Nam Thái Lan vì một tương lai chung hòa bình, hợp tác và phát triển bền vững.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ nêu rõ, việc xây dựng cộng đồng ASEAN vững mạnh, đoàn kết, gắn kết và tự cường.
Có vai trò trung tâm trong cấu trúc khu vực, có quan hệ tốt với các đối tác ngoài khu vực.
Là một định hướng ưu tiên của quan hệ đối tác chiến lược Việt Nam Thái Lan.
Để kiến tạo không gian phát triển mới cho ASEAN, hai nước cần tiếp tục mở rộng.
Làm sâu sắc và nâng tầm quan hệ với các đối tác, tăng cường liên kết, kết nối sâu rộng hơn.
Quan trọng hơn là tích cực góp phần xây dựng tầm nhìn cộng đồng ASEAN đến năm 2045 trên tinh thần.
Lấy người dân làm trung tâm, mục tiêu và động lực, trong đó có việc củng cố đoàn kết, gắn kết và bản lĩnh vững vàng của ASEAN.
Để phát triển sâu sắc và toàn diện hơn nữa nội hàm quan hệ đối tác chiến lược giữa hai nước.
Chủ tịch Quốc hội đã nêu ra bốn định hướng hợp tác, trong đó quan trọng nhất là cần tăng cường tin cậy chính trị và hợp tác an ninh quốc phòng.
Không ngừng thúc đẩy hợp tác thực chất, hiệu quả trên tất cả các kênh Đảng, Nhà nước, Nghị viện và giữa người dân với người dân.
Hai nước cần đoàn kết hơn, gắn bó hơn và sáng tạo hơn với phương châm tin cậy, trách nhiệm, chân thành, hợp tác cùng thắng lợi.
Tăng cường gắn kết kinh tế sâu rộng và triển khai hiệu quả chiến lược ba kết nối.
Phấn đấu đưa kim ngạch thương mại song phương sớm đạt 25 tỷ đô la Mỹ theo hướng cân bằng hơn, mở rộng đầu tư giữa hai nước.
Để hiện thực hóa các định hướng nêu trên, Chủ tịch Quốc hội Việt Nam mong muốn đẩy mạnh hợp tác toàn diện hiệu quả với Nghị viện Thái Lan.
Phát huy vai trò vừa là một kênh đối ngoại mang tính nhà nước, vừa mang tính nhân dân sâu sắc.
Góp phần đưa quan hệ Việt Nam Thái Lan ngày càng đi vào chiều sâu và thực chất.
Cũng trong sáng nay tại thủ đô Bangkok, Thái Lan, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đã tiếp.
Chủ tịch Phòng Thương mại Thái Lan Sanan Angubolkul, tiếp lãnh đạo các tập đoàn hàng đầu của Thái Lan trong nhiều lĩnh vực.
Đồng thời cũng là những nhà đầu tư lớn đang kinh doanh tại Việt Nam.
Tại cuộc tiếp Chủ tịch Phòng Thương mại Thái Lan TTC Sanan Angubolkul, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ cảm ơn TTC đã phối hợp chặt chẽ.
Với Liên đoàn Thương mại và Công nghiệp Việt Nam VCCI, các cơ quan hữu quan của hai nước.
Chuẩn bị chú đáo cho việc tổ chức diễn đàn chính sách pháp luật.
Thúc đẩy hợp tác kinh tế, thương mại, đầu tư Việt Nam Thái Lan tại Thái Lan.
Trân trọng cảm ơn phía Thái Lan đã giúp hoàn tất các thủ tục thành lập Phòng Thương mại Việt Nam tại Thái Lan, Việt Tram Thái Lan.
Chủ tịch Quốc hội đề nghị TTC tiếp tục phối hợp với VCCI và các cơ quan hữu quan hai nước.
Góp phần thúc đẩy phát triển mạnh mẽ hơn quan hệ hợp tác về thương mại và đầu tư giữa hai nước trong thời gian tới.
Chủ tịch TTC cho biết TTC luôn phối hợp chặt chẽ với VCCI.
TTC và VCCI cũng đang tích cực hợp tác.
Để góp phần đưa kim ngạch thương mại hai chiều lên 25 tỷ đô la Mỹ theo mục tiêu đã được lãnh đạo hai nước xác định.
Tại cuộc tiếp đại diện Central Group, công ty Siam, SCG, ngân hàng Kasikorn, Kbank, công ty Charoen Pokphand, CP và công ty WHA.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ hoan nghênh và trân trọng cảm ơn các doanh nghiệp Thái Lan đã lựa chọn đầu tư sản xuất kinh doanh tại Việt Nam.
Đánh giá cao kết quả hoạt động sản xuất kinh doanh.
Của các doanh nghiệp, góp phần vào sự phát triển kinh tế xã hội của Việt Nam, tạo công ăn việc làm và nâng cao đời sống của người dân trong khu vực mà các doanh nghiệp hoạt động.
Chủ tịch Quốc hội mong muốn các doanh nghiệp Thái Lan tiếp tục mở rộng đầu tư, sản xuất kinh doanh tại Việt Nam theo xu hướng hợp tác chung của hai nước.
Đại diện các doanh nghiệp trân trọng cảm ơn các cơ quan Việt Nam, trong đó có Quốc hội Việt Nam, đã luôn tạo thuận lợi cho các doanh nghiệp Thái Lan đầu tư sản xuất kinh doanh tại Việt Nam.
Nhân dịp này, các doanh nghiệp kiến nghị một số vấn đề cụ thể với mong muốn tiếp tục mở rộng đầu tư sản xuất kinh doanh tại Việt Nam.
Các doanh nghiệp Thái Lan khẳng định luôn coi Việt Nam là quê hương thứ hai, đã, đang và sẽ tiếp tục có nhiều đóng góp giúp người dân trong khu vực doanh nghiệp hoạt động, nâng cao đời sống.
Coi đây là nền tảng ổn định cho các doanh nghiệp hoạt động và phát triển.
Ngày 7 tháng 12, các bác sĩ tại Bệnh viện Phụ.
Sản Trung ương và Trung tâm Tim mạch Bệnh viện Nhi Trung ương đã phối hợp thực hiện thành công ca mổ cấp cứu lấy thai và can thiệp tim mạch.
Cấp cứu cho bệnh nhi sơ sinh khi vừa mới chào đời ở tuổi thai 39 tuần 3 ngày, mắc dị tật tim bẩm sinh.
Trước đó, mẹ của bệnh nhi đã được các bác sĩ tại Trung tâm Chẩn đoán trước sinh hội chẩn và hội chẩn liên viện chẩn đoán thai 29 tuần có dị tật tim.
Sau khi được tư vấn, gia đình quyết định tiếp tục theo dõi thai tại Bệnh viện Phụ sản Trung ương.
Đây là một trường hợp dị tật tim bẩm sinh phức tạp, nếu không cấp cứu tại chỗ kịp thời thì tiên lượng xấu và thông thường các trường hợp như vậy bệnh nhi sẽ tử vong ngay sau khi chào đời nếu không được can thiệp tim sớm.
Quá trình can thiệp cho bệnh nhi sơ sinh được thực hiện ngay lập tức sau khi trẻ chào đời, dưới sự phối hợp của các bác sĩ Bệnh viện Phụ sản Trung ương và Bệnh viện Nhi Trung ương.
Sau khi được can thiệp, tình trạng bệnh nhi tạm thời ổn định và đã được chuyển sang Trung tâm Tim mạch Bệnh viện Nhi Trung ương để tiếp tục theo dõi và hồi sức.
Dự kiến sau từ 1 đến 2 tuần, bệnh nhi sẽ được đánh giá lại tình trạng sức khỏe. Nếu tình trạng ổn định, đủ điều kiện, bệnh nhi sẽ được thực hiện phẫu thuật sửa lại hai gốc mạch bị động, giúp cấu trúc và sinh lý của tim trở về bình thường.
Thưa quý vị, việc nâng giá sản phẩm rồi hạ xuống để kích cầu người dùng đã xuất hiện tại Việt Nam trong nhiều năm.
Mức giảm giá hàng chục phần trăm đôi khi không có thực hoặc không kèm chất lượng sản phẩm như kỳ vọng.
Trong bối cảnh nhu cầu tiêu dùng mua sắm cuối năm tăng cao, việc quản lý chặt chẽ hoạt động khuyến mại nhằm bảo vệ quyền lợi người dùng là rất cần thiết.
Mua một sản phẩm nguyên giá trước đây và so với mức giá giảm 50% như hiện tại vẫn thấy bằng nhau.
Cùng một chiếc áo khoác, cùng hình ảnh và thông số giới thiệu.
Tuy nhiên, ở mỗi gian hàng đưa ra mức giá gốc và.
Giá khuyến mãi khác nhau.
Ở các gian hàng giảm giá sâu, mức giá cuối cùng vẫn cao hơn so với gian hàng giảm ít. Doanh nghiệp, đặc biệt là Hội Bảo vệ người tiêu dùng sẽ phải vào cuộc, phải phát huy sức mạnh của mình là bảo vệ người tiêu dùng để họ mua được những cái hàng đúng với cái giá và đồng thời họ được bảo.
Về quyền lợi chính đáng và hợp pháp. Việc giảm giá khuyến mãi được xem là giải pháp để kích thích sức mua.
Tuy nhiên, để các chương trình giảm giá khuyến mãi đi vào thực chất.
Các đơn vị kinh doanh cần phải bảo đảm chất lượng hàng hóa khi giảm giá, tránh tình trạng nâng giá rồi giảm. Thì chúng tôi cũng đã có những cái hệ thống để kiểm soát, giám sát về cái mức giá trong thời gian quá khứ. Ví dụ như một cái sản phẩm, cái điện thoại tôi đang cầm ở trên tay này chẳng hạn, thì bán giá trung bình trên thị trường là 20 triệu chẳng hạn, thế mà nâng giá lên ở một
Thời điểm nào đó là 25 triệu thì chúng tôi cũng hoàn toàn có thể biết được là toàn bộ cái thông tin về lưu đồ đó. Thì trên cơ sở đó thì các khách hàng, những người mà có nhu cầu mua sắm sản phẩm liên quan tới cái sản phẩm là điện thoại iPhone này.
Thì có thể truy cập vào những cái trang website của chúng tôi để biết được là trong quá khứ thì cái sản phẩm này bán ở những cái mức độ giá bao nhiêu.
Đại diện Bộ Công Thương khuyến cáo trước khi quyết định mua một mặt hàng.
Người dùng nên so sánh giá của sản phẩm đang sale với giá thị trường hoặc giá tại một số cửa hàng khác.
Hiện nay, trên các sản thương mại điện tử đều có phần đánh giá đối với các gian hàng.
Trước khi lựa chọn bất cứ sản phẩm nào, người dùng nên tham khảo qua thông tin ở phần này để có thể chọn được một gian hàng uy tín.
Cục Đường bộ Việt Nam đã và đang đẩy mạnh ứng dụng công nghệ thông tin trong công tác đào tạo, sát hạch lái xe.
Theo đó, các trung tâm đào tạo phải có hệ thống cơ sở vật chất, trang thiết bị phục vụ cho giảng dạy.
Thi sát hạch lý thuyết và thực hành đầy đủ, hiện đại, đáp ứng tối ưu các quy chuẩn của Cục Đường bộ ban hành và được quản lý chặt chẽ.
Cùng với những giải pháp hữu hiệu khác, việc ứng dụng công nghệ thông tin trong quản lý đào tạo sát hạch lái xe hiện nay.
Không chỉ bảo đảm chất lượng học thật thi thật ở các trung tâm đào tạo sát hạch lái xe.
Mà còn góp phần tạo ra đội ngũ lái xe chất lượng cao, hạn chế tai nạn giao thông, xây dựng một xã hội an toàn.
Thực hiện yêu cầu chuyển đổi số, Cục Đường bộ Việt Nam đã nghiên cứu xây dựng hệ thống quản lý bằng công nghệ trong lĩnh vực đường bộ.
Mọi hoạt động về bảo trì, phát triển kết cấu hạ tầng giao thông hay lĩnh vực kinh doanh vận tải cũng sẽ được chuyển đổi quản lý trên môi trường số. Hiện nay thì chúng ta có toàn bộ là cái 5 phương thức vận tải, thì có 320.000 cái phương tiện vận tải. Thì trong đó thì qua theo dõi thấy rằng là có 220.000 cái phương tiện vận tải đó là cái thực hiện theo cái phương thức là xe hợp đồng và xe du lịch, chiếm 70%. Cục Đường bộ Việt Nam cũng sẽ giám sát cái hoạt động của cái vận tải hợp đồng này vào tuyến du lịch này để tránh cái tình trạng cái sự cạnh tranh không lành mạnh giữa cái túi xe hợp đồng và cái xe.
Theo Cục Đường bộ Việt Nam, khi triển khai tăng cường ứng dụng công nghệ thông tin và chuyển đổi số.
Mọi dữ liệu sẽ được chia sẻ cho các bộ ngành cùng khai thác, vừa có thể nâng cao hiệu quả công tác thanh tra kiểm tra.
Vừa có thể khai thác căn cứ để xử lý các vi phạm bằng hình thức phạt nguội.
Trước dự báo từ nay đến cuối.

Ngành giao thông vận tải tỉnh Phú Yên tiếp tục tập trung rà soát những điểm sung yếu trên các tuyến đường.
Triển khai nhiều giải pháp sẵn sàng ứng phó khi có sự cố thiên tai xảy ra.
Những năm trước đây, 4 vị trí tràn trên quốc lộ 29 đoạn qua xã Sơn Giang, huyện Sông Hinh, tỉnh Phú Yên.
Thường xuyên bị chia cắt vào mùa mưa lũ.